Theo cái cách gọi là quy hoạch đất đai là nó hơi dở. Chính vì lẽ đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã xây dựng quy hoạch bảo vệ và khai thác nguồn lợi thủy sản thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050. Theo đó, bản quy hoạch sẽ phân định rõ các vùng ưu tiên nuôi trồng thủy sản, vùng cần được bảo tồn nghiêm ngặt, vừa bảo tồn vừa khai thác.
Dọc theo các cái 28 tỉnh ven biển của cả nước, không phải nơi nào cũng nuôi nhuyễn thể được đâu.
Đối với những cái bãi biển mà có khả năng nuôi được, ví dụ như Hải Phòng, ví dụ như Quảng Ninh.
Ở trong miền Trung thì có Nha Trang, Phú Yên, rồi Khánh Hòa. Ở trong miền Nam thì có Tiền Giang, có Trà Vinh, có số Bạc Liêu, có Cà Mau.
Những cái vùng đất đó, những cái bãi bãi bồi ven biển đó có khả năng phát triển được các cái loài nhuyễn thể.
Mà cái đó là cái mà để gìn giữ cái bãi bồi đó là dùng để gìn giữ đa dạng sinh học, không những cho cái nhuyễn thể mà các cái loài thủy sinh vật khác có ích.
Bãi Triều, hay còn gọi là Cồn Cát, với diện tích hơn 24.000 ha gần khu vực các cửa sông Hải Phòng.
Được xem là môi trường phát triển cho nhiều loài động vật đáy, đặc biệt là các loài thân mềm như hàu, ngao dầu, ngao vân.
Và các loài giáp xác khác như còng đỏ, còng vuông, giun nhiều tơ.
Bãi triều ở khu vực cửa sông Văn Úc với các lợi thế của địa phương cùng với các yếu tố về tỷ lệ chất đáy cát.
Độ mặn, nhiệt độ đã tạo môi trường tương đối thuận lợi cho việc nuôi các loài nhuyễn thể, đặc biệt là ngao.

độ mặn nhiệt độ đã tạo môi trường tương đối thuận lợi cho việc nuôi các loài nhuyễn thể đặc biệt là ngao
Khai thác thủy sản một cách bền vững cho những đời sau hay là cấp phép khai thác cho các doanh nghiệp để phục vụ việc san lấp mặt bằng.
Đang là dấu hỏi lớn cần có câu trả lời rõ ràng hơn từ Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.